Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 9 năm 2019.
Đây là tháng đánh dấu tốc độ tăng trưởng ngoạn mục đã tạo cơ sở cho việc hoàn thành vượt mục tiêu tăng trưởng đề ra cho cả năm 2019.
Tốc độ tăng trưởng GDP 9 tháng đầu năm ước đạt 6,98%, là mức tăng cao nhất của 9 tháng trong 9 năm trở lại đây.
Trong đó riêng quý 3 ước tăng 7,31%, cao hơn cùng kỳ năm 2018.
Động lực tăng trưởng chủ yếu là khu vực công nghiệp, xây dựng và khu vực dịch vụ.
Khu vực công nghiệp và xây dựng tăng trưởng cao, ước đạt 9,36%, đóng góp 52,6% vào tăng trưởng chung.
Khu vực dịch vụ duy trì đà tăng trưởng ổn định, ước đạt 6,85%, cao hơn cùng kỳ.
Kinh tế vĩ mô tiếp tục duy trì ổn định, các chỉ số vĩ mô đều ở mức tích cực.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 9 tăng 0,32% so với tháng trước.
Giải ngân vốn FDI ước đạt 14,22 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,3% so với cùng kỳ năm 2018. Dự kiến năm 2019 sẽ hoàn thành toàn diện, vượt mức các mục tiêu kế hoạch đã đề ra, là năm thứ hai liên tiếp đạt và vượt toàn bộ 12 chỉ tiêu chủ yếu, trong đó có 5 chỉ tiêu vượt. Và tôi tin rằng không chỉ 5 mà sẽ cao hơn. Nhưng thôi để đánh giá chắc chắn chúng ta công bố là 5 chỉ tiêu vượt.

phải sống bậc trách bậc tinh thẳng của nhân dân đến mọi miền đất nước để diễn biến rõ nét
cái này là gốc vấn đề
anh sẽ ăn tan đường nhưng mà để sống nhân dân tốt hơn không đó là câu hỏi lớn

đầu tư năm hai nghìn mười chín tăng mười năm bậc so với năm hai nghìn mười tám
Về công tác chuẩn bị cho kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Ngay tại phiên họp sáng nay, Thủ tướng đã quyết định thành lập Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia.
Để đổi mới công nghệ, thu hút nhân tài, vật lực để làm tốt hệ sinh thái khởi nghiệp quốc gia.